Tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị triển khai thực hiện chương trình phối hợp công tác với Trung ương Hội Cựu chiến binh Việt Nam.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội nghị.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đánh giá cao sự phối hợp của các cơ quan, đơn vị quân đội.
Đã chủ động phối hợp với từng cấp hội cựu chiến binh ở các địa phương, thực hiện tốt công tác chính sách, hậu phương quân đội.
Chăm sóc các thương binh, gia đình liệt sĩ, tích cực tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân và thế trận lòng dân vững chắc.
Xử lý kịp thời, hiệu quả các tình huống quốc phòng an ninh trên từng địa phương, địa bàn.
Đồng thời nêu lên 4 nhiệm vụ trọng tâm cần thực hiện trong thời gian tới, đó là đẩy mạnh phối hợp giáo dục.
Tuyên truyền cho cán bộ, chiến sĩ, hội viên hội cựu chiến binh và toàn dân đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nâng cao hiệu quả phối hợp xây dựng hệ thống chính trị cơ sở vững mạnh, tăng cường phối hợp thực hiện tốt các phong trào.
Cuộc vận động ở địa phương gắn với phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, xóa đói giảm nghèo.
Thực hiện chính sách an sinh xã hội, chính sách hậu phương quân đội.
Chú trọng phối hợp thực hiện tốt hoạt động hợp tác quốc phòng, đối ngoại nhân dân trong tình hình mới.